Bất ngờ tiến hành kiểm tra khách sạn Phượng Hoàng Ba tại phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang 7 đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Tại chỗ, lực lượng công an bắt giữ 4 đối tượng môi giới mại dâm cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Bước đầu tại cơ quan công an, các gái mại dâm và những người mua dâm đều khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán dâm.
Thông qua sự môi giới của các đối tượng nói trên.
Trong đó, Lê Công Đức là lễ tân khách sạn Phượng Hoàng Ba.
Khi biết khách có nhu cầu, Đức sẽ liên hệ với Nguyễn Thị Tới để điều gái đến khách sạn bán dâm cho khách.
Với giá từ 1 đến 3 triệu đồng một lần.
Sau đó Lê Công Đức và Nguyễn Thị Tới sẽ lấy tiền hoa hồng từ các gái mại dâm và cả khách mua dâm.
Riêng Lê Thị Kim Oanh và Chu Thị Lệ là hai đối tượng vừa môi giới mại dâm vừa trực tiếp tham gia bán dâm.